Tại quảng trường mùng 10 tháng 3, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ khai mạc bảng 7 của hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Bảng 7 của hội thi gồm 8 tỉnh với sự góp mặt của hơn 500 chiến sĩ. Hội thi nhằm khẳng định tính quân phòng, quân kỷ, chính quy, tình nhuệ của lực lượng công an, nâng cao ý thức, chấp hành điều lệnh.
Hội thi nhằm hướng tới mục tiêu khẳng định từng cán bộ công an không chỉ vững về chính trị, am hiểu pháp luật mà còn thuần thục nghiệp vụ ngành.
Hội thi nhằm mục đích biểu dương lực lượng công an nhân dân các tỉnh thành trong cả nước, góp phần đảm bảo an toàn trật tự tại địa phương.